Việc ngăn chặn các luồng di dân từ nông thôn vào thành thị là không thực tế và không thể.
Kinh nghiệm của các nước cho thấy, chỉ có thể làm chậm lại chứ không thể ngăn cản hoàn toàn quá trình đô thị hóa và những luồng di dân của người nghèo vào thành phố.
Điều quan trọng là chính quyền các đô thị phải bắt kịp được sự phát triển của các thành phố, tạo điều kiện để sự phát triển được thực hiện trong tầm kiểm soát.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay là bài Di dân từ nông thôn vào đô thị, hiện trạng và thách thức cho phát triển đô thị của tác giả Đồng Bá Hướng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trong những năm gần đây, nhiều nhà nghiên cứu và lập chính sách quan tâm đến di cư trong nước.
Điều này phản ánh quá trình chuyển đổi mà nước ta đang trải nghiệm và tầm quan trọng của biến động về lao động trong quá trình chuyển đổi đó.
Sự chuyển đổi từ nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung sang nền kinh tế có ảnh hưởng ngày càng tăng của cơ chế thị trường, dẫn đến sự biến động của di cư.
Chuyển đổi kinh tế làm cho nhà nước kiểm soát ít hơn đối với thị trường.
Do đó đã xuất hiện thị trường lao động và có luồng di chuyển lao động một.
Tuy nhiên, việc giảm bớt sự kiểm soát đã kéo theo sự xuất hiện những lao động tạm trú, có mặt không phải thường trú, thỏa mãn các nhu cầu làm việc khác nhau.
Sự bãi bỏ hệ thống trợ cấp từ năm 1986, mở rộng cơ hội làm việc cho loại hình kinh tế cá thể, tăng thu nhập, giảm chi phí đi lại đã làm giảm chi phí và bớt đi rào cản đối với di chuyển.
Mong muốn của nhà nước hạn chế di chuyển của dân cư là điều có thể hiểu được.
Nhiều nước đang phát triển trên thế giới cho rằng phân bố dân cư theo địa lý của họ có vấn đề, trong đó có Việt Nam.
Việc tăng dân số thành thị và sự tập trung dân số thành thị dẫn đến những siêu thành phố sẽ xuất hiện.
Sự tập trung này gây tắc nghẽn giao thông, ô nhiễm môi trường, tăng gánh nặng cho dịch vụ công, tình hình tội phạm và người nghèo thành thị ngày càng gia tăng.
Nhiều nghiên cứu về di cư của nước ta trong thời gian gần đây cho thấy.
Các chính sách nhằm hạn chế di cư dường như là không có kết quả trong toàn cảnh phát triển của Việt Nam.
Các chính sách đó còn có tác động tiêu cực đến phát triển kinh tế và xóa đói giảm nghèo.
Cần xây dựng các chính sách hiệu quả hơn, vừa bảo đảm phát triển kinh tế xã hội, vừa có khả năng khắc phục được các vấn nạn đồng hành với di cư.
Đô thị hóa được định nghĩa là sự tăng trưởng tỷ trọng dân số sống ở khu vực thành thị.
Những năm gần đây, tỷ trọng dân số thành thị ngày một tăng và đạt 27.
Vào năm 2005. Nhà nước ta dự kiến phấn đấu để tỷ trọng dân số thành thị đạt 40% vào năm 2030.
Để đạt được mức nói trên, tỷ lệ tăng trưởng bình quân năm của dân số thành thị là khoảng 3,5.
Tỷ trọng này cao hơn hai lần so với tỷ lệ tăng tự nhiên của dân số khoảng 1,3, tức là sẽ có luồng di cư vào các đô thị.
Quá trình đô thị hóa sẽ diễn ra đồng hành với phát triển là quy luật tất yếu.
Và động lực của phát triển.
Tuy nhiên, trong nhiều năm qua, quá trình đô thị hóa thiếu kiểm soát chặt chẽ và không được quy hoạch hợp lý.
Đã ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường, tài nguyên thiên nhiên và cân bằng sinh thái.
Những hậu quả không mong muốn đó đã tạo ra áp lực ngày càng lớn đối với chính quyền các thành phố lớn, các đô thị.
Nếu không xem xét một cách thấu đáo, sẽ có thể cho rằng hậu quả đó hoàn toàn là do tác động tiêu cực của tình trạng nhập cư.
Điều đó sẽ dẫn đến việc đưa ra những biện pháp hành chính.
Ngăn cản dòng người nhập cư vào đô thị.
Chính quyền đô thị cần tìm kiếm cách tiếp cận để giải quyết những vấn đề đó.
Chứ không phải tìm các biện pháp ngăn chặn luồng di cư vào đô thị.
Người nhập cư vào đô thị chủ yếu là nguồn lao động cơ bản của ngành sản xuất công nghiệp.
Khi chuyển đến nơi cư trú mới, người nhập cư có một số nhu cầu cần được đáp ứng.
Trước hết là nhà ở, việc làm và các dịch vụ cơ bản khác.
Trong nhiều năm qua, ở các đô thị lớn chỉ ủng hộ việc mua nhà của người có hộ khẩu thường trú.
Điều đó dẫn đến tình trạng mua bán chuyển nhượng nhà đất ngầm gây phức tạp trong công tác quản lý hộ khẩu.
Và phức tạp trong việc quản lý nhà đất, gây thất thu thuế cho nhà nước.
Chính vì vậy, tháng 7 năm 2005, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã trình Hội đồng Nhân dân.
Việc cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho người không có hộ khẩu thường trú tại Hà Nội.
Việc cấp sổ đỏ cho người ngoại tỉnh sẽ xóa dần tình trạng chuyển nhượng ngầm bất động sản.
Đa số người nhập cư không có khả năng mua được nhà để ở.
Trong những năm qua, nhà ở của những người nhập cư vào đô thị và khu công nghiệp.
Luôn ở trong tình trạng thả nổi, không có đơn vị chỉ đạo, quản lý.
Điều đó dẫn đến tình trạng các cá thể ở những nơi có nhu cầu tự xây dựng nhà cho thuê.
Kết quả là người thuê nhà bị bắt ép, tình trạng mất trật tự, thiếu an toàn.
Và ô nhiễm môi trường ở những khu nhà thuê trọ thường xảy ra.
Để tránh tình trạng trên, chính quyền đô thị nên tìm biện pháp phù hợp đáp ứng nhu cầu nhà ở cho người nhập cư.
Quy định đối với các cơ sở tuyển dụng lao động phải bảo đảm chỗ ở cho người nhập cư gần trụ sở của mình và theo quy hoạch chung.
Điều đó sẽ tạo điều kiện tốt hơn cho người nhập cư, không để họ rơi vào tình trạng thuê nhà không đủ điều kiện sống tối thiểu.
Dẫn đến hậu quả người nhập cư dễ mắc phải tệ nạn xã hội hoặc dễ bị tổn thương.
Việc quản lý hộ khẩu cũng cần có cách tiếp cận thích hợp trong bối cảnh này.
Người nhập cư cống hiến sức lao động của mình cho sự phát triển chung của xã hội.
Vì vậy, không thể coi họ là công dân đô thị loại hai.
Trong thời gian qua, ở các thành phố lớn đã quá coi trọng hộ khẩu, thường có các biện pháp xử lý dựa vào hộ khẩu.
Do đó, những người nhập cư chưa có hộ khẩu thường tiếp cận hạn chế với các dịch vụ cơ bản.
Vì vậy, công tác quản lý hộ khẩu cần cải tiến linh hoạt hơn, dễ tiếp cận và không gây phiền hà cho người dân.
Trong những năm qua, lợi dụng việc có nhiều người muốn chuyển đến đô thị, khu công nghiệp tìm việc làm.

Cá nhân đứng ra tổ chức cho người di cư và đã lừa gạt người nhập cư với những thông tin sai lệch để trục lợi.
Sự tham gia của chính quyền địa phương trong việc ngăn chặn những hành động trục lợi này sẽ giảm đáng kể nguy cơ rủi ro do thiếu thông tin của người di dân.
Người nhập cư vào các đô thị nói chung là không có tay nghề hoặc tay nghề không cao.
Do vậy họ thường phải làm những công việc thủ công trong khi nhiều cơ sở tuyển dụng lao động cần người có tay nghề nhất định.
Theo kết quả điều tra di cư năm 2000.
Đại đa số người di cư nằm trong độ tuổi trẻ, vì vậy tình trạng nói trên về tay nghề có thể khắc phục được bằng một số cách sau.
Thứ nhất, tăng cường công tác tuyên truyền hướng nghiệp cho học sinh ngay từ trong nhà trường phổ thông.
Thứ hai, mở các khóa bổ túc nghề ngoại khóa theo nguyện vọng sở trường cho học sinh các lớp phổ thông trung học.
Thứ ba, trên cơ sở nghiên cứu nhu cầu của nền kinh tế về số lượng và chất lượng đối với.

Các trường dạy nghề có kế hoạch tuyển sinh và đào tạo cho phù hợp.
Không nên để dư thừa nguồn lao động trẻ không có tay nghề, trong khi nền kinh tế thiếu lao động có tay nghề, có chuyên môn.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Di dân từ nông thôn vào đô thị, hiện trạng và thách thức cho phát triển đô thị của tác giả Đồng Bá Hướng, bài đăng trên tạp chí Cộng sản.
Trong phần còn lại của chương trình, mời quý vị và các bạn theo dõi phần trích bài Sức ép của quá trình đô thị hóa ở Việt Nam của tác giả Nguyễn Hồng Thục.
Đô thị hóa song hành với quá trình công nghiệp hóa ở nước ta đang từng ngày làm đổi thay diện mạo đất nước, cung cấp những công năng đô thị đa dạng, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của cuộc sống hiện đại.
Nhưng ở một bình diện khác, làn sóng đô thị hóa tự phát trên diện rộng cũng làm nảy sinh nhiều bất cập và để lại những hậu quả nặng nề.
Về mặt xã hội, quy hoạch, kiến trúc, sản xuất, hệ sinh thái, gây nên nhiều áp lực đối với sự phát triển của đất nước.
Ở Việt Nam, quá trình đô thị hóa lại xảy ra nhiều năm trước quá trình công nghiệp hóa, khiến cho mô hình và tư duy đô thị gặp nhiều khủng hoảng.
Nghịch lý này có thể bắt nguồn từ nguyên nhân do sức ép nhà ở sau chiến tranh và tình trạng đầu cơ đất.
Sự phát triển ngược trên khiến hệ thống đô thị ở Việt Nam ngày càng lộ rõ những yếu kém, đi liền với các hệ quả có thể được gọi là căn bệnh đô thị như.
Kiến trúc thiếu đồng bộ, giao thông tắc nghẽn, nước thải sinh hoạt, di dân tự do và các vấn đề xã hội nan giải khác.
Quy hoạch ngày càng xa rời mục đích gốc vốn phải phục vụ nhu cầu và thói quen của đại bộ phận dân cư.
Các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội có tới hàng chục vạn người sống chen chúc trong các ngõ hẻm chật chội.
Thiếu các nhu cầu tối thiểu về nước sạch, hạ tầng kỹ thuật, chưa nói đến các nhu cầu về việc làm, giáo dục, chăm sóc sức khỏe, môi trường sống.
Các khu đô thị mới được phát triển mạnh ở khu vực ven đô, thường là các dự án nhỏ lẻ không đồng bộ, hầu như chỉ xây nhà ở để bán.
Xa nơi làm việc, trường học, bệnh viện, chợ và các trung tâm giao tiếp nên cư dân vẫn đổ vào trung tâm cũ theo giao thông hướng tâm.
Điều này càng trở nên nan giải khi dòng người nhập cư không chính thức từ nông thôn ra thành phố tăng song hành.
Với quá trình đô thị hóa phát triển nhanh hiện nay ở Việt Nam.
Bước ra vùng ngoại vi thành phố, có thể cảm nhận thấy một sự đứt gãy phá vỡ lớn trong cảnh quan khu vực ven đô.
Vốn có cấu trúc rất đẹp, tạo dựng nên từ sự phối hợp hài hòa của không gian kiến trúc nông thôn truyền thống.
Tình trạng bê tông hóa ven lộ, ven đê, ven đường cao tốc và trong các làng bộc lộ rõ sự không theo kịp của việc quy hoạch nông thôn hiện nay.
Trong khi đó, theo các số liệu của Hiệp hội Đô thị Việt Nam.
Tháng 9 năm 2006, các tổ chức quốc tế dự báo tỷ lệ đô thị hóa ở Việt Nam đến 2020 đạt 60.
Chứ không phải 45% như trong chiến lược phát triển đô thị dự kiến.
Diện mạo kiến trúc hiện nay đặc trưng bởi các loại hình kiến trúc như nhà chia lô, khách sạn, văn phòng cho thuê, khu công nghiệp tập trung và các khu đô thị mới cao tầng.
Trong đó, phong cách, tính thẩm mỹ và công năng dường như lại có sự sụt giảm đáng kể so với thời kỳ trước đây.
Tính tổng thể vốn là nền tảng cho vẻ đẹp đô thị, nhưng hiện nay, diện mạo kiến trúc được xây dựng từ ngôn ngữ kiến trúc chắp vá, thiếu tính đồng bộ, dẫn đến việc xé lẻ không gian đô thị thành những mảnh riêng biệt.
Đây chính là khoảng tối của diện mạo kiến trúc đô thị hiện nay.
Cùng với những khoảng tối kiến trúc, áp lực từ quá trình đô thị hóa hiện nay cũng rất lớn.
Tính đến năm 2005, có khoảng 20 triệu người sống ở đô thị, nhưng đến năm 2020, con số này sẽ là khoảng 70 triệu người.
Điều này cũng đồng nghĩa chúng ta phải lo cho 50 triệu dân cư đô thị có nhà ở, việc làm và các dịch vụ đời sống khác.
Tính theo quỹ đất, cứ 100 m2 trên một đầu người thì cần tới 500.000 hectare đất dành cho đô thị, trong đó theo số liệu của Hiệp hội Đô thị Việt Nam dự báo.
Chỉ riêng về dịch vụ tối thiểu cho ba hạng mục cấp nước, thoát nước và thu gom.
Xử lý chất thải rắn đã cần khoản tiền đầu tư khổng lồ 8,9 tỷ usd năm 2010 và 13 tỷ usd năm hai nghìn.
Những yếu tố khác cũng rất quan trọng phải tính cho tương lai sắp tới như cần bao nhiêu nhà ở, trường học, bệnh viện.
Hiện nay vẫn chưa có số liệu chính thức nào được công bố từ phía các cơ quan quản lý nhà nước.
Sẽ là quá muộn nếu chúng ta không có những quyết sách đúng đắn về đô thị hóa ở Việt Nam.
Chiến lược đô thị của Việt Nam phải hướng tới mục tiêu bảo đảm cân đối giữa tính hiện đại với tính bền vững của tự nhiên, con người, xã hội.
Thông qua việc lựa chọn các mô hình định cư tiên tiến, phù hợp đặc thù của Việt Nam ở đô thị, nông thôn, miền núi, các vùng biên giới, hải đảo.
Bảo đảm sự hài hòa giữa lợi ích trước mắt và lợi ích lâu dài của dân tộc.
Trên cơ sở tìm kiếm những phương thức phát triển đô thị tiết kiệm đất, đô thị xanh, đô thị sinh thái.
Thay thế cho mô hình đô thị còn tồn tại nhiều bất cập hiện nay của chúng ta.
Các cơ quan quản lý nhà nước cần đổi mới nhận thức về đô thị hóa.
Từ đó đổi mới về hoạch định chính sách chiến lược và quy hoạch đô thị trên cơ sở một tầm nhìn dài hạn, khoa học và tổng thể.
Việc lựa chọn các mô hình định cư tiến bộ cho đô thị và nông thôn.
Phù hợp với Việt Nam trong giai đoạn công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Phải được tiêu chuẩn hóa và nghiên cứu ứng dụng ngay từ bây giờ, mặc dù đã là muộn. Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.